Ngày hôm nay 27 tháng 12, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai phân loại.
Lấy lời khai 13 đối tượng tham gia khai thác cát trái phép ở khu vực Vàm Cái Sứt trên sông Đồng Nai.
Đoạn giáp danh thành phố Biên Hòa với quận 9 thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là khu vực mà truyền hình nhân dân đã có phong sự phản ánh về khai thác cát trái phép.
Gây sạt lở nghiêm trọng nhiều diện tích của người dân ven sông.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 0 giờ 15 phút sáng cùng ngày.
Lực lượng PC 05 đã bắt quả tang 3 thuyền và 13 đối tượng đang bơm hút, vận chuyển cát trái phép.
Trên sông Đồng Nai, khu vực Vàm Cái Sứt, giáp danh giữa xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Và quận 9 thành phố Hồ Chí Minh.
Bước đầu xác định nhóm đối tượng trên do Đào Minh Dương sinh năm 1984.
ngụ tại phường Long Bình Tân cầm đầu.
Thời gian qua, mặc dù lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai nhiều biện pháp triệt phá.
Nhưng nạn khai thác cát trái phép tại khu vực này vẫn diễn biến phức tạp.
Khiến nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp của người dân ven sông bị sạt lở nghiêm trọng.